Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra.
Đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Phú Yên.
Theo Ban Nội chính Tỉnh ủy Phú Yên, qua các hoạt động giám sát, kiểm tra, thanh tra từ tháng 1 năm 2000.
Đến tháng 6 năm 2018 đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can liên quan đến tham ô tài sản.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên, khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can liên quan đến vụ tham ô tài sản.
Tại Chi cục Kiểm lâm tỉnh, phát hiện 242 cơ quan, đơn vị có sai phạm về kinh tế.
Với số tiền hơn 44,255 tỷ đồng và trên 132 hectare đất.
Qua đó đã kiến nghị thu hồi, nộp ngân sách nhà nước hơn 19 tỷ đồng.
Xử lý kỷ luật về mặt đảng 4 cá nhân và đang xem xét xử lý 2 cá nhân.
Xử lý về mặt chính quyền 5 cá nhân, kiến nghị chuyển cơ quan điều tra 2 vụ.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho rằng tỉnh Phú Yên cần tiếp tục thực hiện các giải pháp đồng bộ.
Liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo, thanh tra, kiểm tra.